Tại Kon Tum, với đức tính chăm chỉ, tự học sáng tạo, em Đoàn Nữ Ngọc Linh lớp 11 hóa.
Trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Tất Thành Kon Tum đã trở thành một trong 8 học sinh Việt Nam xuất sắc.
Được nhận học bổng thường niên ASEAN do Bộ Giáo dục của Singapore tài trợ.
Ngọc Linh rất vui khi đạt được kết quả này vì so với các bạn khác trong cả nước.
Điều kiện và môi trường học tập ở Con Tum khó khăn và thiệt thòi hơn, nhất là môn Anh văn.
Để vượt qua được nhiều bài thi, Ngọc Linh cho biết may mắn là em được bố mẹ quan tâm cho theo học tiếng Anh từ nhỏ.
Bí quyết học của Ngọc Linh là không đi học thêm nhiều, chủ yếu là tự học một cách sáng tạo. Cháu nghĩ là để đạt được kết quả cao trong các kỳ thi không.
Những chỉ môn tiếng Anh thì chúng ta cần phải có tinh thần tự học là trên hết và có rất nhiều cách học và cháu rất là thích những cách mà có thể vừa chơi vừa học, như là xem phim hay là nghe nhạc bằng tiếng Anh, và đó là những cách mà giúp dễ tiếp thu. Và bên cạnh đó cũng cần đọc nhiều sách và thường xuyên là có sự trao đổi với các bạn bè cũng như thầy cô. 10 năm liền, Ngọc Linh là học sinh giỏi toàn diện với mức điểm tổng kết từ 9,5 điểm trở lên.
Hiện Ngọc Linh là một trong những học sinh xuất sắc nhất của lớp 11 chuyên hóa trường chuyên Nguyễn Tất Thành, Kon Tum.
Bạn nữ Ngọc Linh là một học sinh giỏi của trường và em là học sinh giỏi toàn diện trong các môn.
Tổng kết năm học lớp 10 là em đạt là 9,6 điểm trung bình.
Và em trong quá trình học tập rèn luyện là một học sinh là rất năng động và hết sức có trách nhiệm và lại có tinh thần tự học.
Với học bổng đạt được, đoàn nữ Ngọc Linh sẽ được học tập tại các trường chọn của Singapore trong thời gian 4 năm.
Bao gồm 2 năm học phổ thông và 2 năm dự bị đại học.